Tối qua ngày 20 tháng 8, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban nhân dân quận 1 cùng phường Phạm Ngũ Lão.
Đã tổ chức lễ ra mắt phố đi bộ Bùi Viện nhằm đa dạng hóa sản phẩm du lịch tại thành phố.
Thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế, đồng thời tạo thêm các hoạt động vui chơi giải trí về đêm cho du khách và người dân.
Phố đi bộ Bùi Viện sẽ hoạt động từ 19 giờ đến 2 giờ sáng hôm sau, các ngày thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần.
Tại đây sẽ diễn ra các hoạt động biểu diễn nghệ thuật đường phố, âm nhạc dân tộc và đương đại.
Phục vụ nhu cầu giải trí tinh thần và giao lưu tương tác với bạn bè quốc tế.
phố đi bộ bùi viện sẽ hoạt động từ mười chín h đến hai h sáng hôm sau các ngày thứ bảy và chủ nhật hàng tuần

phố đi bộ bùi viện sẽ hoạt động từ mười chín h đến hai h sáng hôm sau các ngày thứ bảy và chủ nhật hàng tuần
tại đây sẽ diễn ra các hoạt động biểu diễn nghệ thuật đường phố âm nhạc sân tộc và giao lưu tương tác với bạn bè quốc tế